Đồng xét xử đã tuyên phạt Lương Vĩnh Phúc chung thân về tội giết người, đồng thời phải bồi thường cho gia đình của nạn nhân số tiền là 108 triệu đồng. Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ thêm một đối tượng trong chuyên án 715T về tội danh tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, ngày 3 tháng 8, Công an quận Thủ Đức đã phá một chuyên án lớn về vụ trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, bắt giữ nhiều đối tượng cùng tang vật.
Qua quá trình điều tra khai thác, ngày 7 tháng 8, các trinh sát công an quận Thủ Đức đã khám xét khẩn cấp một ngôi nhà trên đường 4, khu phố 6, phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức và bắt giữ đối tượng Hoàng Minh Đức, sinh năm 1983, ngụ quận Thủ Đức.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tang vật gồm 40 laptop, phụ kiện laptop, máy tính bảng và xe máy. Tất cả đều là tài sản trộm cắp.
Hiện cơ quan công an quận Thủ Đức đang tập trung truy xác minh các nạn nhân vụ trộm cắp này để điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam cho biết vừa ra lệnh bắt khẩn cấp Mai Nguyễn Quý Đức, sinh năm 1995, trú tại phường Vĩnh Điện, thị xã Điện Bàn để điều tra hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Đức khai nhận đã cùng Nguyễn Văn Tấn sinh năm 1995, Thân Trọng Ngân sinh năm 1993 và Mai Thanh Hoàng sinh năm 1997 thực hiện 7 vụ cướp tài sản vào ngày 1 tháng 8 năm 2015.
Trong đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 1 tháng 8, nhóm của Đức đã thực hiện hai vụ cướp. Thủ đoạn của các đối tượng là dàn xe, ép xe của người đi đường, sau đó dùng hung khí hăm dọa rồi lục soát và cướp tài sản của họ.
Số tiền cướp được trong hai vụ này là 10 triệu 200 nghìn đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục.
Điều tra.
Thời gian gần đây ở các vùng nông thôn trên địa bàn huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của bà con nhân dân, một băng nhóm tội phạm đã ra tay thực hiện nhiều vụ trộm cắp xuồng máy.
Vậy tại sao phương tiện đi lại chủ yếu của người dân vùng nông thôn lại là mục tiêu của bọn chúng? Và lực lượng công an đã đấu tranh triệt xóa băng nhóm này như thế nào?
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Theo lời anh Nguyễn Trường Sa, trú tại ấp Mũi Tràm C, xã Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời, vào rạng sáng ngày 28 tháng 6, lợi dụng sự sơ hở của gia đình, bọn trộm đã lấy đi chiếc xuồng máy trị giá 70 triệu đồng.
Chiếc xuồng này hàng ngày đều được anh bảo quản cẩn thận để phía trước nhà. Đây là phương tiện đi lại và kiếm sống chủ yếu của cả gia đình.
Em ráng em chạy lên đó, lên đằng quẹo á, coi thử nó có trôi không, mà nhớ sực hôm thì trời không có mưa nên không đường nào mà ngập cây cảo em nó trôi ra hết á.
Thấy vậy rồi mới kiếm không vòng vòng chút, mượn anh em kiếm vòng vòng có nó có bỏ đâu không. Thì không thấy gì mới điện mấy chú công an báo đó.
Cũng giống như trường hợp của anh Nguyễn Trường Sa, vào trung tuần tháng 7 vừa qua, gia đình anh Lê Phước Ly, trú tại ấp Đá Bạc B, xã Khánh Bình Tây cũng bị bọn trộm lấy đi một xuồng máy chỉ sau một đêm thức dậy.
Khoảng 10 giờ thì em xuống em coi cái máy vỏ còn, khoảng 1 giờ em xuống coi cái vỏ máy thì đã mất rồi.
Mà trong khi đó là cái vỏ máy em phá rất cẩn thận.
Trước thực trạng liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm xuồng máy của nhân dân, Ban chỉ huy Công an huyện Trần Văn Thời đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ có liên quan phối hợp thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Qua quá trình thu thập chứng cứ, lần lượt 4 đối tượng có liên quan trong băng trộm đã bị cơ quan công an tạm giữ, đó là Tô Văn Giới, trú tại xã Trần Hợi, Phan Lý Huỳnh, Võ Trọng Tính cùng trú tại xã Phong Điền và Nguyễn Văn Quẹo, trú tại huyện Phú Tân.
Tô Văn Giới và Nguyễn Văn Quẹo là đối tượng đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản. Phan Lý Huỳnh được chứng minh là người tiêu thụ tài sản do bọn chúng trộm được.

Tại quán cà phê trên phần đất của Lê Văn Minh sinh năm 1962 thuộc ấp Hưng Phú, xã Hưng Thạnh, huyện Tân Phước, lực lượng chức năng đã tạm giữ 31 đối tượng, hơn 42 triệu đồng, 28 xe mô tô, 27 điện thoại di động và 4 bộ bài tây.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Lực lượng cảnh sát biển của Mỹ vào ngày hôm qua cho biết là đã kết thúc chiến dịch truy quét ma túy kéo dài 4 tháng tại các vùng ven Thái Bình Dương thuộc Mexico, Trung và Nam Mỹ.
Với tăng vật thu giữ ước tính lên tới hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Trong chiến dịch truy quét ma túy lớn kéo dài từ tháng 4 tới tháng 8 năm 2015, lực lượng cảnh sát biển của Mỹ đã thu giữ tổng cộng 32 tấn cocaine và 2 tấn heroin từ những kẻ buôn lậu.
Theo ước tính của cảnh sát, số hàng cấm này có giá trị lên tới 1 tỷ đô la Mỹ và nếu được bán ra thị trường thì giá trị của nó sẽ còn lớn hơn rất nhiều.
Chỉ tính riêng trong vòng một năm qua, cảnh sát đã thu giữ 59 tấn ma túy tại khu vực ven biển Trung và Nam Mỹ.
Cao hơn tổng số ma túy của 3 năm trước đó.
Hiện cảnh sát vẫn chưa tiết lộ danh tính của những kẻ cầm đầu các đường dây ma túy nói trên.
Toàn bộ số ma túy vừa bị thu giữ sẽ được chuyển tới một địa điểm bí mật để tiến hành tiêu hủy.
Cũng trong ngày hôm qua, ít nhất 58 người đã thiệt mạng và hơn 100 người bị thương trong hai vụ đánh bom đẫm máu ở tỉnh Diyala, miền đông Iraq.
Nhóm phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã thừa nhận đứng sau vụ việc.
Theo các nguồn tin cảnh sát và y tế, một vụ nổ súng.
Một vụ nổ ở khu chợ tại Huda, cách thủ phủ Bakuba của Diyala khoảng 4 km về phía bắc.
Đã cướp đi sinh mạng của 51 người và làm ít nhất 80 người bị thương.
Trong khi đó, ở phía đông Bakuba, IS đã đánh bom một trạm kiểm soát làm 7 người thiệt mạng và 25 người bị thương.
Hai vụ đánh bom trên đã diễn ra bất chấp các biện pháp siết chặt an ninh của chính quyền tỉnh Diyala.
Chưa đầy một tháng sau khi IS tấn công thị trấn lân cận Khan Bani Saad làm hơn 100 người thiệt mạng và dẫn tới các cuộc biểu tình bạo lực.
Trong khi đó.
Theo bản đồ được tiết lộ trong một quyển sách mới mang tựa đề.
Đế chế của nỗi sợ hãi bên trong nhà nước Hồi giáo của phóng viên BBC Andrew Hosken.
Is đã lên kế hoạch giành quyền kiểm soát toàn bộ khu vực Trung Đông, Bắc Phi.
Hầu hết tiểu lục địa Nam Á và một số khu vực châu Âu trong vòng 5 năm.
Tức là đến năm 2020, nhằm hoàn thành việc thiết lập nhà nước Hồi giáo của chúng.
Chính phủ Ukraine mới đây đã cáo buộc lực lượng đối lập ở miền Đông tiến hành các vụ tấn công.
Bằng đạn pháo dữ dội nhất.
Trong 6 tháng trở lại đây.
Quân đội Ukraine cho biết là 400 tay súng lực lượng đối lập với sự hỗ trợ của xe tăng.
Đã tấn công vào các vị trí của chính phủ quanh ngôi làng Staro Nativka.
Cách thành phố cảng Mariupol do chính phủ kiểm soát chỉ khoảng 50 km về phía bắc.
Trong vòng 24 giờ qua, phía quân đội chính phủ đã có một quân nhân thiệt mạng.
Một người mất tích và 16 người bị thương.
Tuy nhiên, lực lượng đối lập miền Đông đã bác bỏ cáo buộc này.
Chính phủ và lực lượng đối lập ở miền đông Ukraine đã đạt được.
Một thỏa thuận. Báo sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 đến 2 độ, tiết trời oi nóng.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ xuất hiện trên khu vực theo diện rải rác.
Nhiệt độ dễ chịu hơn, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 23 đến 32 độ.
Riêng khu vực phía Đông Bắc Bộ từ ngày 12 đến ngày 14.
Một rãnh khí áp hình thành ở mực cao có khả năng tác động kết hợp với quá trình tăng áp rất yếu ở mực thấp.
Do vậy thời tiết sẽ dần chuyển mưa rào trên diện rải rác, sau sẽ tăng lên diện nhiều nơi.
Tuy nhiên, do hình thế gây mưa không mạnh nên chỉ có một số nơi sẽ xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Khu vực miền Trung các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết cũng chưa có nhiều thay đổi.
Phổ biến trời có nắng nhiều vào ban ngày và nhiệt độ cao nhất dao động từ 32 đến 35 độ.
Sang đến ngày 13 và ngày 14 vào lúc chiều tối.
Khu vực này vẫn có khả năng xảy ra mưa rào, nhiệt độ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết cũng giảm mưa nhanh do gió mùa Tây Nam đã giảm khá nhiều về cường độ.
Dự báo trong 3 ngày tới mây thay đổi, ngày nắng, đến chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 24 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên cũng chỉ còn mưa rào trong chiều tối và đêm.
Một số điểm mưa vừa tới mưa to cũng giảm nhanh, thời tiết tốt trở lại.
Ngày có nắng với nền nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ gió Tây Nam suy yếu.
nên mưa ở khu vực này chỉ còn xảy ra trên diện hẹp và sẽ kết thúc nhanh.
Trời ít mây, ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 23 cho đến 33 độ. Bản tin 113 online.
các tỉnh nam bộ gió tây nam suy yếu